Thưa quý vị, liên quan đến vụ lái xe Audi gây tai nạn giao thông làm tử vong 3 người trong một gia đình tại tỉnh Bắc Giang.
Chiều nay, Công an thành phố Bắc Giang cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Đức Thịnh.
Trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo điều 260 Bộ luật hình sự.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe Nguyễn Đức Thịnh thừa nhận đã sử dụng rượu bia với bạn bè.
Trong một buổi tiệc chia tay cơ quan cũ, dẫn đến tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Tại khu vực ngã tư Hùng Vương, Hoàng Văn Thụ khiến cho ba người tử vong. Xe ô tô và xe máy đã bị hư hỏng nặng.
Ngay sau vụ tai nạn, lực lượng chức năng đo nồng độ cồn với lái xe Thịnh.
Và xác định người này vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,604 mg trên một lít khí thở, gấp 1,5 lần mức tối đa.
Test nhanh cho thấy lái xe không sử dụng ma túy. Thời điểm xảy ra vụ việc, khu vực trên, đèn tín hiệu đã chuyển toàn bộ sang pha đèn vàng để cảnh báo.
Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cho biết vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển trái phép 5.400 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 23 h 30 phút ngày 3 tháng 6.
Tại đường Lê Thế Hiếu thuộc khu phố 7, phường 1, thành phố Đông Hà, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Đông Hà đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Viết Dũng, 35 tuổi, ở thành phố Đông Hà, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ trong người và phương tiện của đối tượng 27 túi ni lông màu xanh chứa tổng cộng 5.400 viên nén.
Hai điện thoại di động và số tiền 1.440.000 đồng cùng một số giấy tờ tùy thân.
Quá trình điều tra, đối tượng Hoàng Viết Dũng khai nhận các viên nén trên là hồng phiến.
Còn tại tỉnh Hải Dương, 14 đối tượng nam nữ tụ tập bay lắc trong một nhà trọ tại phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Chí Linh phát hiện bắt giữ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Chí Linh phối hợp với công an phường Sao Đỏ kiểm tra phát hiện.
Tại nhà số 1 ngõ 84 đường Chu Văn An, thuộc khu dân cư Thái Học 2, phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Có 14 đối tượng bao gồm 9 nam và 5 nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, địa điểm mà các đối tượng bay lắc là nhà trọ của Dương Văn Kiên.
Vụ việc đang được công an tp Chí Linh xác minh làm rõ và phân loại để xử lý giải quyết theo quy định của pháp luật.
Chiều qua, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa tiến hành khởi tố nhóm thanh niên.
Gồm Nguyễn Văn Hải trú tại quận Cẩm Lệ và Đặng Công Lượng, Trần Văn Phú cùng trú tại quận Liên Chiểu.
Về hành vi dùng hung khí chém người gây thương tích nặng.
Trước đó do mâu thuẫn của Trần Nguyên Vĩnh, 17 tuổi, trú tại quận Liên Chiểu và ông Văn Anh Tú, 15 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ.
Xảy ra tại quán internet nên Tú rủ thêm Hải, Lượm, Phú về nhà mình lấy dao.
Và trở lại đó để trả thù.
Dạng sáng ngày 11 tháng 4, Tú đứng ngoài canh chừng để Hải, Lượng, Phú xông vào chém liên tục vào người Vĩnh.
Hậu quả Vĩnh thương tích 14%.
Sau khi gây ra vụ việc, cả nhóm bỏ trốn đi nhiều nơi và bị cơ quan công an triệu tập.
Riêng Phú và Tú vẫn đang lẩn trốn.
Trong quá trình điều tra, Hải và Lượm tiếp tục rủ nhau đi trộm cắp xe máy tại các nhà dân, bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Xác minh ban đầu, nhóm này đã thực hiện 14 vụ trộm xe máy các loại trên địa bàn quận Liên Chiểu và quận Cẩm Lệ.
Thu giữ 5 xe máy là vật chứng.
Hiện công an quận Liên Triểu đang tích cực truy tìm các đối tượng có liên quan khác.
Thưa quý vị, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Nghệ An vừa thi hành kỷ luật đối với các cán bộ huyện Quỳ Hợp.
Có trách nhiệm liên quan trong vụ khai thác đá trái phép tại xóm Kèn, xã Châu Lộc, huyện Quỳ Hợp.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Nghệ An quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Đình Tùng.
Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳ Hợp bằng hình thức khiển trách.
Do đã thiếu kiểm tra giám sát việc thực hiện nhiệm vụ của cấp dưới.
Ông Lê Sĩ Hào, huyện ủy viên, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Quỳ Hợp.
Bị Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy quyết định thi hành kỷ luật ông Hào bằng hình thức cảnh cáo.
Ông Nguyễn Minh Khôi, đảng viên, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Quỳ Hợp.
Bị Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Ông Trần Đức Lợi, Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳ Hợp.
Phải kiểm điểm trách nhiệm và rút kinh nghiệm nghiêm túc.
Như tin đã đưa, ngày 13 tháng 7 năm 2021, Công an tỉnh Nghệ An đã ập vào bắt quả tang.
Ba đối tượng đang có hành vi sử dụng các phương tiện máy móc khai thác đá trái phép khoáng sản.
Tại khu vực núi Phá Cụ, xã Châu Lộc, huyện Quỳ Hợp.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ lượng lớn máy móc thiết bị.
Và khoảng 1.200 mét khối khoáng sản là đá hoa trắng các loại bị khai thác trái phép.
Người tổ chức hoạt động khai thác khoáng sản trái phép được xác định là Trần Văn Bảy.
Cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam.
Hai công nhân đang làm nhiệm vụ kiểm tra an toàn hiện trường sau nổ mìn.
Thì bất ngờ bị khối lượng lớn đá sập xuống vùi lấp.
Sự việc xảy ra vào khoảng 17 h 30 chiều ngày hôm qua.
Tại điểm khai thác mỏ đá Bắc Luốc 1, thôn Nà Tèn, thị trấn Yên Minh, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Thời điểm đó, hai công nhân đang làm nhiệm vụ kiểm tra an toàn.
Và cậy những khối đá rời sau nổ mìn thì bất ngờ đá lở.
Phát hiện vụ việc, cơ quan chức năng và người dân đã đưa được một nạn nhân ra khỏi hiện trường.
Và đưa đi cấp cứu.
Nạn nhân còn lại được tìm thấy lúc 21 giờ ở vị trí vùi lấp nên công tác tìm kiếm khó khăn.
Tuy nhiên cả hai nạn nhân đều không qua khỏi.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Hà Giang và các cơ quan chức năng huyện Yên Minh tiến hành điều tra làm rõ.
Sau một thời gian im ắng, từ đầu tháng 6 đến nay, khu vực huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Lại liên tiếp xảy ra động đất.
Mới nhất là trận động đất vào lúc 10 giờ 4 phút 35 giây sáng nay với độ lớn là 3,1.
Xảy ra tại vị trí có tọa độ 14,832 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 10 km.
Trước đó vào lúc 8 giờ 24 phút 41 giây cùng ngày, cũng tại khu vực này.
Ghi nhận một trận động đất có tọa độ 14,837 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 10 km, độ lớn ba bốn.
Từ đầu tháng 6 tới nay, khu vực Con Plong đã ghi nhận tổng cộng 5 trận động đất.
Nâng tổng số trận động đất ở khu vực này trong năm qua.
Lên đến con số trên 200 trận, gấp hơn 5 lần.
Trận động đất ghi nhận từ năm 1903 đến năm 2020.
Động đất tại Con Plong, Con Tum được các chuyên gia Viện Vật lý Địa cầu nhận định sơ bộ.
Là động đất kích thích hình thành do tác động của hồ chứa thủy điện tích nước.
Công an quận Gò Vấp đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm lập hồ sơ lấy lời khai Nguyễn Huỳnh Ý.
Nghi can trong vụ án mạng xảy ra vào rạng sáng ngày 4 tháng 6.
Nạn nhân là cô gái 16 tuổi, người có quan hệ tình cảm với nghi can.
Án mạng xảy ra tại một hẻm nhỏ trên đường Quang Trung, phường 11, quận Gò Vấp trước nhà nạn nhân.
Thông tin ban đầu, Ý và nạn nhân có quan hệ tình ái, nhưng gần đây hai người có mâu thuẫn.
Ý chạy đến nhà nạn nhân nói chuyện rồi đôi bên cự cãi, Ý lấy dao đâm nạn nhân trọng thương.
Người nhà cũng như hàng xóm nghe tiếng la hét kêu cứu chạy tới thì ý đã tẩu thoát.
Nạn nhân được người nhà đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi khi mới đang tuổi 16.
Nhận tin báo, Công an quận Gò Vấp đã phối hợp các đơn vị nghiệp vụ liên quan khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét.
Biết không thể thoát tội, y đến công an đầu thú.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, Ý khai nhận có sống chung với nạn nhân như vợ chồng.
Hai bên đang có mâu thuẫn tình cảm.
Hiện chưa có quyết định tố tụng đối với nghi can Nguyễn Huỳnh Ý, người mới 17 tuổi ở thời điểm xảy ra án mạng.
Thưa quý vị, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Hải Dương vừa phối hợp kiểm tra bắt giữ vụ vận chuyển 2 tấn mỡ động vật bốc mùi hôi thối.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Đội quản lý thị trường số 1 cùng phòng quản lý chất lượng nông lâm sản và thủy sản tỉnh Hải Dương.
Kiểm tra đột xuất xe ô tô đang dừng đỗ tại khu vực chân cầu vượt Phú Lương, thành phố Hải Dương.
Trên xe có 2 tấn mỡ động vật dạng lỏng đã bốc mùi hôi thối.
Lái xe kiêm chủ hàng là Đoàn Văn Mười, sinh năm 1979, ở xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Và theo khai nhận ban đầu, toàn bộ số hàng được Mười thu mua trôi nổi trên thị trường.
Đang vận chuyển đi bán lại cho các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm trên địa bàn tỉnh.
Thì bị phát hiện và bắt giữ.